Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo, ngày 1 tháng 8, hôm nay Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức lễ khánh thành công trình.
Cải tạo, nâng cấp nhà bia kỷ niệm, nơi làm việc của Ban Tuyên huấn Trung ương Cục miền Nam tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Trải qua 90 năm, ngành tuyên giáo đã đổi qua nhiều tên gọi, nhưng chức năng tham mưu chiến lược cho Đảng trên mặt trận chính trị.
Tư tưởng, văn hóa, khoa giáo thì vẫn luôn thống nhất và xuyên suốt, góp phần xây dựng, bồi đắp nền tảng tư tưởng của Đảng.
Nền tảng chính trị của chế độ, nền tảng tinh thần của xã hội, động viên toàn Đảng, toàn quân, toàn dân nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Giữ vững bờ cõi thiêng liêng, đưa cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Để lưu giữ giá trị trường tồn của ngành tuyên giáo, Ban Tuyên giáo Trung ương đã khởi công tôn tạo lại di tích Ban Tuyên huấn Trung ương Cục miền Nam.